Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành văn bản yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chi nhánh các tỉnh, thành phố.
Thực hiện đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt đối với dịch vụ công.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố thực hiện tốt một số công việc.
Như đề xuất, kiến nghị Ủy ban nhân dân các địa phương có văn bản chỉ đạo các đơn vị cung ứng dịch vụ công trên địa bàn.
Xây dựng hệ thống công nghệ thông tin, ứng dụng có khả năng kết nối với các ngân hàng.
Đề xuất giải pháp với Ủy ban nhân dân và phối hợp với các sở ban ngành cũng như các tổ chức cung ứng dịch vụ công.
Áp dụng các phương án triển khai thanh toán không dùng tiền mặt đối với dịch vụ công.
Đồng thời, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước yêu cầu Ngân hàng Nhà nước các chi nhánh chỉ đạo các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Nghiên cứu áp dụng chính sách phí dịch vụ thanh toán hợp lý và triển khai các chương trình ưu đãi khuyến mại.
Bên cạnh đó, phổ biến hướng dẫn đầy đủ kịp thời cho khách hàng để sử dụng hiệu quả các dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.